Nhận định mới nhất của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia về hình thái thời tiết trong tháng 11.
Nhiều khả năng sẽ xuất hiện khoảng 1 đến 2 cơn bão áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Và có thể ảnh hưởng đến đất liền nước ta.
Không khí lạnh thì tiếp tục gia tăng về tần suất, thế nhưng cường độ các đợt gió mùa đông bắc thì có khả năng sẽ không mạnh.
Trong tháng 11 năm 2023 này thì bão, áp thấp nhiệt đới, không khí lạnh có khả năng sẽ gây ra gió mạnh, sóng lớn.
Gây ảnh hưởng đến hoạt động hàng hải và đánh bắt hải sản trên biển của ngư dân.
Thời kỳ này cũng là thời gian chính của mùa mưa tại khu vực Trung Bộ.
Do vậy, các đợt mưa lớn do ảnh hưởng các hình thế thời tiết như không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Và nhiều động gió đông trên cao sẽ còn xảy ra trên khu vực và cần đề phòng nguy cơ lũ quét, sạt lở đất trên khu vực này.
Ngoài ra, trên phạm vi toàn quốc tiếp tục xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông, lốc, sét, mưa đá.
Có thể ảnh hưởng đến sản xuất và các hoạt động sinh sống của người dân.
Chính vì vậy người dân cần.
Nâng cao ý thức phòng và bảo vệ bản thân cũng như là những công cụ sản xuất trước những dự báo khó lường của thời tiết.